Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, ngày 22 tháng 3, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục phiên xét xử vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản với Chủ tịch Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng cùng với 14 đồng phạm. Tất
Cả 15 bị cáo trong vụ án Tân Hoàng Minh đều được Viện Kiểm sát đề nghị lại mức án, giảm nhẹ so với mức đề nghị ban đầu. Theo đại diện Viện Kiểm sát, trên cơ sở ý kiến của bị cáo, người bào chữa, người có quyền lợi nghĩa vụ liên
một trong ba công ty phát hành trái phiếu công ty thuộc tân hoàng minh tại phiên tòa đã nộp thêm hai tỷ đồng để khắc phục hậu quả
Đã xin giảm nhẹ cho Đỗ Anh Dũng, Đỗ Hoàng Việt và các bị cáo. Mặt khác, công ty Ngôi sao Việt, một trong ba công ty phát hành trái phiếu, công ty thuộc Tân Hoàng Minh, tại phiên tòa đã nộp thêm 2 tỷ đồng để khắc phục hậu quả. Đại diện Viện Kiểm sát cho biết, đây là tình tiết mới, cần thiết xem xét giảm nhẹ hình phạt, điều này là phù hợp.
Về mức án đề nghị, Viện Kiểm sát đề nghị Tòa án Nhân dân Hà Nội tuyên phạt bị cáo Đỗ Anh Dũng giảm từ 9 đến 10 năm tù xuống còn 8 đến 9 năm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng tội danh, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị tuyên phạt Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Công ty Trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh, hay gọi tắt là Tập đoàn Tân Hoàng Minh, giảm từ 5 đến 6 năm tù xuống còn 4 đến 5 năm tù.
Mười ba bị cáo còn lại bị đề nghị mức án từ 2 năm đến 5 năm xuống còn từ 18 tháng tù cho hưởng án treo đến 4 năm tù.
Trước đó, bào chữa cho Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng, luật sư cho rằng đây là vụ án về xâm phạm quyền sở hữu có số tiền khắc phục lớn nhất từ trước đến nay.
Chiều ngày 21 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội xét xử 15 bị cáo về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản trong vụ án xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh, gọi tắt là Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội trình bày bài luận tội, các luật sư tham gia tranh luận gỡ tội cho thân chủ của mình.
Bào chữa cho ông Dũng, luật sư Giang Hồng Thanh, văn phòng luật sư Giang Thanh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội gửi lời chia sẻ đến những khó khăn, vất vả, thiệt thòi của các bị hại kể từ thời điểm vụ án khởi tố đến nay.
Giống như phần trả lời của bị cáo Dũng tại phần xét hỏi trước đó, luật sư khẳng định khi đồng ý chủ trương phát hành trái phiếu, Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh chưa bao giờ có ý định chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư.
Theo luật sư, bị cáo Dũng luôn tâm niệm có vay có trả.
Hơn nữa, tập đoàn Tân Hoàng Minh tại thời điểm đó đang phát triển rất nhiều dự án, nếu huy động trái phiếu mà không trả khi đến hạn sẽ khiến uy tín của bị cáo cũng như tập đoàn giảm sút, gây thiệt hại lớn hơn rất nhiều.
Luật sư Thanh nhấn mạnh đến số tiền hơn 8.600 tỷ đồng mà cơ quan tố tụng tạm giữ và các bị cáo tự nguyện nộp khắc phục.
Đây là con số rất lớn, mà phần lớn trong số này do bị cáo Dũng vận động gia đình, bạn bè, người thân huy động để khắc phục toàn bộ hậu quả của vụ án.
Số tiền trên có lẽ cũng là khoản tiền khắc phục hậu quả lớn nhất từ trước đến nay trong các vụ án xâm phạm quyền sở hữu, thể hiện sự ăn năn hối hận, dám nhận trách nhiệm của bị cáo và mong muốn giảm thiệt hại đến mức tối đa đối với các nhà đầu tư.
Từ những căn cứ đã nêu, luật sư Thanh đề nghị hội đồng xét xử, viện kiểm sát cân nhắc áp dụng chế định phạm tội chưa đạt của Bộ luật hình sự, áp dụng chính sách hình sự đặc biệt để cho thân chủ hưởng mức hình phạt nhân văn, sớm có cơ hội trở về đóng góp cho xã hội.

Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.